Là một lần chúng ta đặt ra câu hỏi, liệu công trình ấy sẽ được công chúng đón nhận ra sao?
Làm cách nào để các công trình nghệ thuật được an toàn nơi công cộng? Chưa kịp vào đã phải đi ra rồi đấy ạ. Vừa vào cái thì mình định tưởng để khám phá.
Đây là dòng chữ bất đắc dĩ được ghi lên trên một ô cửa của một tác phẩm sắp đặt có tên là Tháp.
Tác phẩm này là một trong sáu mô hình nghệ thuật được đặt dọc trục đường bờ hồ Hoàn.
Kiếm nhân kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Đáng buồn thay, một số người dân thiếu ý thức đã lầm tưởng rằng tác phẩm nghệ thuật này là nhà vệ sinh.
Mặc dù nhà vệ sinh công cộng không thu phí chỉ cách đó vài trăm mét.
Và đây là nguyên nhân chính để dòng chữ cảnh báo kia xuất hiện.
Qua hàng loạt phản ánh của người dân về hiện trạng đã xảy ra.
Tác phẩm Tháp đã bị dỡ bỏ theo quyết định của quận Hoàn Kiếm và nhóm tác giả.
Tác phẩm nghệ thuật nói trên chỉ là một trong nhiều thực trạng đáng buồn đang xảy ra đối với các công trình nghệ thuật công cộng.
Con đường gốm xứ 10 năm tuổi dài gần 4 km.
Từng được tổ chức Guinness Thế giới công nhận là bức tranh gốm dài nhất thế giới.
Mang dấu ấn của các làng gốm nổi tiếng như Bát Tràng, Chu Đậu, Phù Lãng cũng không thoát khỏi tình trạng này.
Do ý thức của người dân chưa được tốt. Mỗi một cái công trình như này là rất là nhiều tâm huyết của những cái người mà người ta đã tạo ra những một tác phẩm nó đóng góp cho cái sự cảnh quan của Hà Nội.
Hiện thực từ chợ Bắc Qua cũ mà cho đến chợ Long Biên mới bây giờ.
Là chỗ này rất khảo về độ chúng tôi không thể ngửi được.
Đáng lẽ các công trình nghệ thuật công cộng phải là không gian thưởng thức, giải trí và thư giãn cho người dân.
Thế nhưng khi những người sáng tạo càng ra sức giữ gìn.
Thì sự vô ý thức của người thưởng lãm lại đang khiến cho các tác phẩm nghệ thuật không còn nguyên vẹn với đúng giá trị của nó nữa.
Từ đó cho thấy việc bảo vệ các công trình nghệ thuật cộng đồng đang trở thành một bài toán khó.
Thưa quý vị, làm cách nào để các công trình nghệ thuật được an toàn nơi công cộng?
Đang là bài toán chưa tìm được lời giải trong nhiều năm qua.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực của các nghệ sĩ, mới đây trong dự án ven đường Phúc Tân.
Nhóm các tác giả đã đưa ra một số cách thức mang tính ứng dụng.
Để bảo đảm các công trình nghệ thuật được an toàn nơi công cộng.
Đối với nghệ sĩ trẻ Xuân Lam.
Tác giả của một số tác phẩm nghệ thuật cộng đồng.
Câu chuyện các tác phẩm bị biến dạng, hư hỏng không còn là câu chuyện mới.
Bởi vậy trong dự án lần này, Xuân Lam chú trọng hơn trong việc sử dụng các chất liệu vừa chắc chắn.
nhưng vẫn mang tính mỹ thuật nhằm đảm bảo an toàn cho các công trình. Thực ra mình đã từng bị phá hoại một lần, có sử dụng ngắn một vài các cái phốc mếch lên làm cầu thắt lưng cho mấy em bé ở Phùng Hưng, thì được 2 hôm thì mình bị vặt mất. Mình chỉ làm bằng xốp thôi nhưng mình không nghĩ rằng có thể vặt nhanh đến mức như thế. Chọn những cái chất liệu mà nó bền hơn, mình làm bằng sắt, mình không làm bằng xốp như ngày xưa nữa để cho tránh trường hợp bị phá hỏng. Mình cũng phải làm những cái gì mà để họ không thể phá được hay là họ không nỡ phá.
Một trong những giải pháp mà nghệ sĩ trẻ Xuân Lam muốn nói đến.
Chính là thay đổi chất liệu, nâng cao các tác phẩm bằng các cọc sắt cao.
Sẽ có thể hạn chế được những trường hợp đáng tiếc ngoài ý muốn.
Và quan trọng hơn là nhóm nghệ sĩ đã tạo mối liên kết giữa các tác phẩm và những người dân.
Chính tại cái nhà văn hóa ở đây thì tôi đã có hai buổi thuyết trình mời 100 hộ dân.
Sống chung quanh những bức tường này và đến nghe tôi cũng như các nghệ sĩ chia sẻ và giải đáp.
Sau đó là chúng tôi sẽ dán toàn bộ cái phần phác thảo của tác phẩm lên trên chính cái bảng tin của nhà văn hóa.
Người lớn rất bảo ban các bé là phải có ý thức giữ gìn, không vẽ bậy, không leo trèo nghịch ngợm.
Để giữ gìn và bảo vệ các cái cảnh quan và các cái bức phù điêu điêu khắc.
Và các cái bức mà các họa sĩ đã.
Miệt mài công sức để làm ra, để mãi mãi để mọi người chiêm ngưỡng.
Ý thức với việc bảo vệ công trình nơi công cộng, các gia đình tại khu dân cư Phúc Tân nhắc nhở.
Phân chia nhau trông coi các tác phẩm nghệ thuật.
Như thế, các nghệ sĩ cũng cảm thấy yên tâm hơn với những đứa con tinh thần được bày trí ở những con đường ven sông.
Thì cho đến bây giờ thì tôi cũng chưa mất được cái chai nào.
Tôi nghĩ là đây cũng là may mắn bởi vì là một cái bức tường mà khi tôi quét trắng.
Từ bấy đến giờ cũng một tháng rồi, vẽ mà không thấy có những cái vết vẽ bậy hay gì.
Thực ra đây thì các cháu rất là nhiều tác phẩm của chúng tôi may mắn là nhận được cái sự hưởng ứng và hoan nghênh của công chúng.